Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Việt Bắc Thu Đông, mới đây tỉnh ủy Tuyên Quang đã phối hợp với Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học Tuyên Quang với chiến thắng Việt Bắc Thu Đông.
Trong chiến dịch Việt Bắc Thu Đông năm 1947, nhân dân Tuyên Quang đã thực hiện hiệu quả đường lối kháng chiến nhân dân.
Toàn dân, toàn diện, trường kỳ và dựa vào sức mình là chính.
Những bài học đúc kết được từ thế trận chiến tranh nhân dân trong chiến dịch Việt Bắc Thu Đông năm một nghìn chín.
Đến nay vẫn vẹn nguyên giá trị đối với Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh Tuyên Quang.
Đó là thực tiễn sâu sắc đã được chất lọc, vận dụng trong xây dựng thế trận lòng dân thời kỳ mới.
Từ Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ nhất năm 1951 đến nay, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang các thời kỳ.
Luôn kế thừa và phát huy những thành tiệu của nhiệm kỳ trước, đoàn kết, thống nhất, sáng tạo.
Và với quyết tâm chính.
Trị cao đã từng bước xây dựng tỉnh phát triển.
Cụ thể, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 đã đề ra nhiệm vụ trọng tâm và xuyên suốt đến năm 2025.
Phấn đấu đưa Tuyên Quang trở thành tỉnh phát triển khá trong các tỉnh miền núi phía Bắc.
Với trọng tâm ba khâu đột phá là đẩy mạnh công nghiệp chế biến nông lâm sản, sản xuất vật liệu xây dựng, công nghiệp hỗ trợ.
Phát triển nông lâm nghiệp hàng hóa hiệu quả, bền vững, tập trung một số sản phẩm chủ lực.
Tiềm năng để phát triển du lịch. Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2020, tốc độ tăng tổng sản phẩm bình quân đạt trên 8% một năm.
Tổng sản phẩm bình quân đầu người đạt trên 2.400 usd, trên 30% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thu hút 1,7 triệu lượt khách du lịch. Hàng năm, 90% tổ chức cơ sở đảng hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên.